Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương ngày 28 tháng 10 phát đi tin cảnh báo vùng áp thấp trên vùng biển quần đảo Trường Sa kết hợp với không khí lạnh gây thời tiết xấu trên biển lẫn đất liền.
Theo đó, vị trí vùng áp thấp khoảng 7 đến 9 độ Vĩ Bắc, 112 đến 114 độ Kinh Đông, vùng áp thấp hầu như ít dịch chuyển nhưng có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, tiếp tục có mưa rào và dông mạnh.
Trong cơn dông có khả năng gió giật mạnh cấp 6, cấp 7, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, biển động.
Trong khi đó, Đài dự báo khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ từ ngày 30 tháng 10, không khí lạnh tăng cường mạnh xuống phía Nam, nén dải hội tụ nhiệt đới lùi xuống phía Nam, ảnh hưởng đến các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ.
Vì vậy, những ngày cuối tháng 10, đầu tháng 11 ở Nam Bộ sẽ có mưa nhiều, có nơi mưa to đến rất to, kèm dông, sét và gió giật mạnh.